Ít nhất 12 người đã thiệt mạng trong một vụ rơi máy bay tại vùng nhiệt đới Amazon của Brazil vào ngày hôm qua. Trong số nạn nhân có một trẻ sơ sinh.
Trong một báo cáo, chính quyền bang Acre ở Tây Bắc Brazil cho biết, chiếc máy bay một động cơ Cessna Caravan đã rơi gần sân bay Rio Branco ngay sau khi cất cánh. Vụ việc khiến 10 hành khách cùng với cơ trưởng và cơ phó tử vong tại hiện trường.
Theo truyền thông địa phương, máy bay bốc cháy khi rơi xuống, gây cháy rừng tại một vùng hẻo lánh, gần khu vực giáp giới với Peru và Bolivia.
Tháng 9 vừa qua, một chiếc máy bay rơi trong khi đang tìm cách hạ cánh trong điều kiện thời tiết mưa bão tại bang Amazonas lân cận đã khiến 14 người thiệt mạng.
Một vụ va chạm giữa hai tàu hỏa chở khách tại bang Andhra Pradesh của miền Nam Ấn Độ đã khiến ít nhất 10 người thiệt mạng và 40 người bị thương. Hiện chưa rõ nguyên nhân dẫn tới vụ tai nạn.
Vụ việc xảy ra tại quận Vizianagaram. Một đoàn tàu đang đi vào ga đã đâm vào một đoàn tàu đang đỗ trong ga chở chạy, khiến ba toa tàu bị trật bánh.
Nhà chức trách cho hay có khoảng 90 người ở trong các toa xảy ra va chạm. Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân vụ tai nạn có thể do sai sót từ những người điều khiển.
Ngay sau vụ việc, lãnh đạo bang Andhra Pradesh đã ra lệnh thực hiện các biện pháp cứu trợ ngay lập tức và huy động tối đa xe cứu thương đến hiện trường.
Công tác cứu hộ đang được triển khai nhanh chóng để đảm bảo rằng những người bị thương được chăm sóc y tế kịp thời.
Trong khi đó, ít nhất hai người đã thiệt mạng và 18 người khác bị thương trong vụ đấu súng ở thành phố Tampa, bang Florida của Mỹ.
Một nghi phạm đang bị giam giữ và ít nhất một nghi phạm khác đang bị truy lùng.
Cảnh sát cho hay vụ đấu súng giữa hai nhóm đã trở thành thảm họa đẫm máu trong lễ hội Halloween khi hai bên nổ súng vào nhau trên đường phố.
Vụ nổ súng xảy ra tại khu vực có nhiều quán bar và câu lạc bộ, đồng thời có rất nhiều người vui chơi thâu đêm trong khu vực vào thời điểm đó.
Một nghi phạm đã ra đầu thú cảnh sát. Lực lượng điều tra cho rằng có ít nhất hai tay súng liên quan và đang xác định nguyên nhân vụ ẩu đả giữa hai nhóm.
Vụ đấu súng đã kéo theo một vụ dẫm đạp sau đó. Vài giờ sau vụ nổ súng, cảnh sát vẫn đang phong tỏa khu vực.
Liên minh châu Phi AU đã nhấn mạnh sự cần thiết phải nỗ lực phối hợp để tăng cường trao quyền cho nữ giới trong lĩnh vực kinh tế.
Nhằm chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái ở châu Phi.
Lời kêu gọi được đưa ra trước thềm cuộc họp của khối về vấn đề trao quyền cho phụ nữ dự kiến diễn ra từ hôm nay tại thủ đô Moroni của Comoros.
Trong tuyên bố, AU nhận định nâng cao vai trò làm chủ kinh tế của phụ nữ là biện pháp thiết thực nhằm hiện thực hóa bình đẳng giới, trao quyền cho phụ nữ và giải quyết nạn bạo lực gia đình.
Tuyên bố kêu gọi đưa ra những thay đổi về mặt xã hội, pháp lý và quy chuẩn để tạo môi trường thuận lợi cải thiện bình đẳng giới và thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong lĩnh vực tài chính.
Cũng như sự tham gia của nam giới vào các nỗ lực ngăn chặn và chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Dự kiến trong cuộc họp sắp tới, các đại biểu sẽ tập trung thảo luận các sáng kiến cung cấp giải pháp tài chính và tín dụng cho phụ nữ.
Hỗ trợ lương thực cũng như hỗ trợ các tổ chức của phụ nữ hoặc các doanh nghiệp do nữ doanh nhân làm chủ.
Australia là một trong số những quốc gia tốt nhất dành cho nữ giới, kết quả từ báo cáo chỉ số phụ nữ, hòa bình và an ninh mới nhất.
Về mặt an toàn, Australia đứng đầu bảng xếp hạng vì phụ nữ của nước này gần như không phải đối mặt với nguy cơ xung đột vũ trang.
Với 0% phụ nữ sống trong phạm vi 50 km xung đột vũ trang.
Australia cũng đứng đầu bảng xếp hạng về tài chính toàn diện.
Với 100% phụ nữ từ 15 tuổi trở lên cho biết có tài khoản cá nhân hoặc tài khoản chung tại ngân hàng hoặc các tổ chức tài chính khác.
So với các quốc gia khác, Australia có tỷ lệ tử vong ở bà mẹ thấp.
Báo cáo chỉ số phụ nữ hòa bình và an ninh xếp hạng 177 quốc gia về sự hòa nhập, công bằng và an ninh của phụ nữ dựa trên phân tích 13 chỉ số.
Trong đó có việc làm, an toàn cộng đồng, tài chính toàn diện.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về tình hình xung đột ở Trung Đông.
Lực lượng phòng vệ Israel IDF thông báo ghi nhận 10 vụ phóng tên lửa từ Liban vào lãnh thổ Israel.
Cùng ngày, lực lượng vũ trang Hezbollah ở Liban tuyên bố đã bắn hạ một máy bay không người lái của Israel ở miền nam Liban bằng tên lửa đất đối không.
Hai nguồn tin an ninh ở Liban cho biết đây là lần đầu tiên Hezbollah tuyên bố bắn hạ một máy bay không người lái của Israel.
Trong khi đó, theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria SOHR, Israel đã tiến hành cuộc tấn công tên lửa nhằm vào một số khu vực ở tỉnh Dara, miền nam Syria, để
Đáp trả cáo buộc bắn tên lửa từ Syri.
SOHR xác nhận các cuộc tấn công tên lửa của Israel vào vùng nông thôn Dara, nơi bắt nguồn vụ tấn công tên lửa vào cao nguyên Golan do Israel chiếm đóng.
Hiện chưa có thông tin cụ thể về thiệt hại do cuộc tấn công của Israel gây ra.
Trong khi đó, đã có báo cáo cùng ngày về vụ nổ tại một căn cứ của Mỹ ở khu vực Shaddadi, tỉnh Hasaka, Đông Bắc Syria.
SOHR cho biết đã có tổng cộng 14 cuộc tấn công diễn ra tại các căn cứ của Mỹ ở Syria kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột giữa Israel và Hamas ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Giao tranh gia tăng đồng thời trên cả ba mặt trận mà quân đội Israel đang triển khai khiến dư luận khu vực lo ngại xung đột có nguy cơ lan rộng ra toàn Trung Đông.
Quân đội Israel thông báo lời kêu gọi người dân Palestine ở dải Gaza sơ tán về phía nam, tránh xa tâm điểm chính của cuộc chiến chống lại Hamas hiện là khẩn cấp.
Trước đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tối hôm 28 tháng 10 tuyên bố giai đoạn 2 của cuộc chiến chống Hamas đã bắt đầu.
Với việc chiến dịch tấn công trên bộ được mở rộng vào bên trong dải Gaza.
Phát biểu trên truyền hình, người phát ngôn quân đội Israel chuẩn đô đốc Daniel Hagari nêu rõ, Israel đã kêu gọi người dân ở phía bắc dải Gaza và thành phố Gaza tạm thời di rời về phía nam.
Ngoài ra, ông Hagari cho biết số người được xác nhận là bị giữ làm con tin ở Gaza kể từ cuộc tấn công ngày 7 tháng 10 của Hamas ở miền nam Israel đã tăng lên 230.
Hiện Israel đã mở rộng chiến dịch tấn công trên bộ chống lực lượng Hamas và toàn bộ khu vực miền Bắc dải Gaza trở thành chiến trường. Cùng với chiến dịch oanh tạc từ trên.
Cố gắng hoàn thành nhiệm vụ giữa tình trạng bạo lực và gian khổ do cuộc chiến Israel-Hamas gây ra.
Khuôn viên bệnh viện Nasser đầy ắp các nam, nữ phóng viên mặc áo in dòng chữ báo chí.
Họ đội mũ bảo hiểm vì thường xuyên xảy ra các vụ nổ nguy hiểm gần đó.
Điều kiện vệ sinh chỉ ở mức cơ bản, nhưng ít nhất máy phát điện tại bệnh viện này.
Có thể giúp các nhà báo sạc điện thoại di động, máy tính xách tay, máy ảnh.
Và các thiết bị khác để có thể tiếp tục công việc.
Thậm chí để có không gian riêng tư, nhiều phụ nữ như nữ phóng viên Wissam Asin.
Tại kênh truyền hình tiếng Ả Rập Al-Hurra của Mỹ đã phải ngủ trong ô tô đậu trong khuôn viên bệnh viện.
Chúng tôi luôn phải thức dậy trong tiếng gào khóc của những đứa trẻ.
Tiếng gào thét của những gia đình vì mất con.
Chúng tôi đã phải sơ tán, thậm chí bỏ lại máy quay vì bom đạn rơi ở ngay bên cạnh.
Tôi đã làm việc ở bệnh viện Nasser được 2 tuần.
Tôi ngủ trong xe, tôi uống rất ít nước để không phải đi vệ sinh.
Ít nhất 29 nhà báo đã thiệt mạng kể từ cuộc tấn công đầu tiên của Hamas vào ngày 7 tháng 10.
Ủy ban Bảo vệ Nhà báo CPJ cho biết trong một tuyên bố đưa ra ngày 27 tháng 10.
Tổ chức này bắt đầu theo dõi cái chết của các nhà báo đưa tin về một cuộc xung đột vào năm 1990.
Trong số các nhà báo thiệt mạng có ít nhất 24 người Palestine, 4 người Israel và một người Liban.
Và đôi khi, những nhà báo không chỉ trả giá bằng mạng sống của mình.
Mà là cả những người thân trong gia đình cũng bi kịch.
Nhà báo của kênh truyền hình Al Jazeera tại dải Gaza, ông Wael Dahdouh.
Đang đưa tin trực tiếp về bầu trời đêm của vùng lãnh thổ bị bao vây này.
Thì nhận được tin dữ, vợ, con trai và con gái của ông đều đã thiệt mạng trong một cuộc không kích của Israel.
Nhà báo 53 tuổi này nổi tiếng là gương mặt đại diện cho người Palestine trong nhiều cuộc chiến.
Ông được tôn kính ở quê hương Gaza vì đã kể những câu chuyện về nỗi đau và khó khăn của mọi người.
Với thế giới bên ngoài.
Sau khi quân đội Israel phát lệnh sơ tán, yêu cầu 1,1 triệu dân rời khỏi miền Bắc dải Gaza đi về phía Nam.
Gia đình ông Al-Dadoub đã đến trại tị nạn Nuseirat ở miền trung lánh nạn.
Bọn trẻ đã làm gì sai? Tại sao chúng lại là mục tiêu của tấn công?
Thật đáng buồn, đây là khu an toàn mà quân đội Israel đã nhắc đến khi yêu cầu người dân sơ tán ư?
Tôi sẽ không im lặng chừng nào tôi còn sống.
Sinh nghề, tử nghiệp, thế nhưng những phóng viên chiến trường vẫn không lùi bước.
Họ vẫn kiên định bám trụ nơi những mảnh đất đầy bom đạn để tìm hiểu và nói lên những sự thật về bản chất của chiến tranh.
Bởi họ vẫn luôn tin tưởng rằng sự sống sẽ vẫn nảy sinh trong cái chết, hạnh phúc sẽ hiện hình trong hy sinh.
Trong khi những đồng bào của tôi đang sống trong điều kiện vô cùng khó khăn ở dải Gaza.
Thì tôi nhận được tin con trai mình chào đời và được đặt tên là Abdallah.
Thực sự đây không phải là điều dễ dàng với tôi, bởi hầu hết thời gian, những gì tôi chứng kiến là tang thương, chết chóc.
Qua ống kính của mình, hàng ngày tôi chỉ nhìn thấy những người ra đi, những người đổ máu.
Tin vui đến với tôi giữa lúc đau buồn, nhưng đó là thông điệp để tôi biết rằng cuộc sống là như vậy và sự sống sẽ vẫn cứ tiếp tục.